Ubnd tp Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch xử lý thoát nước trên địa bàn thành phố năm 2019 với 14 nhiệm vụ trọng tâm và nguồn vốn thực hiện hơn 3.300 tỷ đồng.
Theo đó, Đà Nẵng sẽ tập trung các nguồn lực để xử lý thoát nước trên địa bàn thành phố, chú trọng vấn đề giải quyết ngập úng đô thị và các khu công nghiệp.
Cơ bản giải quyết vấn đề môi trường liên quan đến thoát nước khu vực ven sông, ven biển, khu vực phát triển du lịch.
Với tổng kinh phí thực hiện các dự án là hơn 3.000 tỷ đồng, từ nguồn ngân sách và vốn vay do Ban Quản lý Dự án Đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên Đà Nẵng.
Và Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Đà Nẵng 2.450 tỷ đồng để triển khai các công trình thoát nước ven biển khu vực phía đông.
Đà Nẵng cũng sẽ triển khai sửa chữa các tuyến cống liên phường bị hư hỏng, xuống cấp, hoàn thành các công trình thoát nước, xử lý điểm ngập úng trên địa bàn thành phố.